Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự Võ Văn Giàu.
Trú tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án là anh trai ruột của đối tượng.
Theo thông tin, vào khoảng 12 giờ trưa qua, sau bữa nhậu, Giàu về nhà đập phá đồ đạc.
Mẹ ruột Giàu la mắng thì bị Giàu lấy dao dọa chém nên đã chạy sang nhà anh ruột của Giàu để tránh mặt.
Tại đây, hai bên xảy ra xô xát, Giàu đã dùng kéo đâm anh trai tử vong tại chỗ rồi ra đầu thú.
Lực lượng công an đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi ngay trong đêm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho.
Vừa phát hiện một vụ mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chân ma túy tại ấp 4, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Hai đối tượng bị phát hiện quả tang đang tàng trữ trái phép chân ma túy là Nguyễn Minh Hoàng và Nguyễn Thị Thu.
Khám xét ba địa điểm tại nhà ở và phòng thuê trọ của đối tượng Hoàng.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 33 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng, đối tượng khai là ma túy.
Cùng với một cân tiểu ly, tiền mặt và nhiều dụng cụ để phân chia sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Hoàng.
Và lập hồ sơ 8 đối tượng để tiếp tục mở rộng điều tra vụ án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chỉ từ cuối tháng 1 đến nay, tại các địa bàn giáp danh của các huyện Trảng Bom, Long Thành, Thống Nhất.
Định Quán của tỉnh Đồng Nai đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo với thủ đoạn hết sức manh động, liều lĩnh.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và công an các huyện.
Tích cực vào cuộc truy xét và bắt được nhóm đối tượng chuyên thực hiện các vụ cướp giật tài sản nói trên.
Sáu đối tượng bị công an huyện Trảng Bom bắt khẩn cấp và tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Gồm Thân Thế Huỳnh, Phạm Quốc Anh Hào, Thân Thế Hùng, Nguyễn Hoàng Bảo, Ngô Văn Thành và Nguyễn Mai Vũ Hảo.
Cùng chú tại huyện Trảng Bom. Đây là nhóm đối tượng tuổi đời còn nhỏ, lớn nhất 28 tuổi, nhỏ nhất 19 tuổi.
Nhưng chỉ trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo, thủ đoạn rất tinh vi.
Xảo quyệt và manh động ở địa bàn liên huyện. Nạn nhân mà chúng thường lựa chọn là người đi một mình.
Hoặc chị em phụ nữ đi vào những cung đường vắng. Khi phát hiện con mồi, các đối tượng điều khiển xe.
Áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ giật tài sản rồi tẩu thoát. Chỗ anh Sơn. Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Thường hay đi xe gắn máy trên địa bàn huyện Trảng Bom và Long Thành. Tôi và Huỳnh và Bảo và Hùng thường đi trên những địa bàn đó tìm những ai sơ hở, áp sát để cướp giật tài sản. Tiền chúng tôi cướp giật tài sản để tiêu xài cá nhân và mua ăn nhậu ạ.
Hào là người trực tiếp chở tôi, tôi là người ngồi sau giật sợi dây chuyền. Khi mà phát hiện được con mồi thì.
Hào chạy lên áp sát, tôi là người sau giật dây sợi dây chuyền và về là bán ra là chia đôi cho nhau.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên thực hiện hơn 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Các huyện Trảng Bom, Long Thành, Thống Nhất, Định Quán.
Tài sản mà các đối tượng chiếm đoạt được gồm hàng trăm triệu đồng tiền mặt.
Nhiều điện thoại, túi sách, trang sức có giá trị khác.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền chia nhau.
Riêng tài sản giấy tờ của các nạn nhân, các đối tượng thường vứt đi để phi tang.
Đối với các vụ việc trên thì chúng tôi xin khuyến cáo người dân khi ra đường.
Thì cũng không nên mang theo nhiều tài sản có giá trị.
Khi mang dây chuyền thì phải mặc áo khoác, áo có cổ để hạn chế sơ hở.
Cho đối tượng lợi dụng để mà cướp giật tài sản.
Hoặc là có giỏ xách thì chúng ta bỏ vào trong cốp xe để an toàn cho trong quá trình lưu thông.
Chẳng may khi mà bị các đối tượng cướp giật tài sản.
Thì chúng ta nhanh chóng nhìn rõ đặc điểm về cái phương tiện các đối tượng sử dụng.
Và cái đặc điểm dáng người của đối tượng.
Và nhanh chóng đến cơ quan công an.
Nơi gần nhất để mà trình báo vụ việc.
Qua đây, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đề nghị.
Những ai là nạn nhân của nhóm cướp giật trên liên hệ đội cảnh sát hình sự để trình báo.
Và đề nghị các đối tượng đang lẩn trốn nhanh chóng đến cơ quan công an đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng.
Hoạt động của các đối tượng cướp giật tài sản thường mang tính manh động.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để sơ hở khiến kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và giữ bình yên cho cả cộng đồng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, ngày hôm nay, ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ.
Cả nước đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
làm 15 người thiệt mạng và 18 người bị thương.
Như vậy là trong 3 ngày nghỉ lễ, cả nước đã xảy ra 80 vụ tai nạn giao thông.
làm chết và bị thương 91 người.
Trong đó vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào lúc 1 giờ 25 phút sáng.
Nay tại quốc lộ 1 qua địa phận xã Hoài Châu Bắc, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Giữa xe ô tô khách và xe máy đã làm ba người tử vong.
Nguyên nhân sơ bộ do tài xế xe khách không chú ý quan sát, đi không đúng phần đường quy định.
Còn lái xe máy điều khiển xe qua đường không chú ý quan sát.
Không nhường đường cho xe đi trên đường ưu tiên và vi phạm nồng độ cồn.
Cũng trong ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 4,6 nghìn trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt hơn 4 tỷ đồng, tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn hơn 600 trường hợp.
Tạm giữ 77 ô tô, hơn 1,5 nghìn xe máy và 13 phương tiện khác.
Các lỗi vi phạm chủ yếu về nồng độ cồn hơn 900 trường hợp, vi phạm tốc độ hơn 650 trường hợp.
Không có giấy phép lái xe hơn 600 trường hợp và không đội mũ bảo hiểm là hơn 1.400 trường hợp.
Mặc dù chưa kết thúc đợt nghỉ lễ nhưng ngày hôm nay người dân đã bắt đầu quay trở lại các thành phố lớn.
Do lo ngại tắc đường vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ sẽ khiến cho nhiều tuyến đường đông đúc phương tiện và xảy ra ùn tắc giao thông.
Từ 4 giờ chiều nay, nhiều tuyến đường cửa ngõ thành phố Hà Nội đã ken đặc xe cộ.
Tại nút giao quốc lộ 1A cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình, lượng phương tiện từ quốc lộ 1A hướng vào thành phố Hà Nội tăng đột biến.
Chiều từ cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình hướng vào thành phố Hà Nội xảy ra ùn ứ cục bộ.
Ùn tắc nghiêm trọng cũng xảy ra tại một số tuyến đường, cửa ngõ của thủ đô.
Còn ở phía Nam, bắt đầu từ hơn 5 giờ chiều nay trên tuyến quốc lộ 1 đoạn thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Hướng từ miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh, lượng phương tiện tăng đột biến, hàng nghìn xe mô tô, ô tô, xe khách di chuyển chậm.
Trên tuyến hàng không, tại sân bay Nội Bài Hà Nội nhộn nhịp người dân quay trở về nhà sau kỳ nghỉ lễ.
Ghi nhận vào chiều nay, mặc dù mới là ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ, nhưng lượng khách tại sân bay Tân Sơn Nhất cũng khá đông.
Do khách đổ về tăng cao, lực lượng an ninh hàng không liên tục điều tiết người và các phương tiện để đảm bảo trật tự.
Mặc dù khách đông đúc nhưng không xảy ra tình trạng nhốn nháo, mất trật tự.
Đối tượng đa phần là những người có học thức, có tiềm lực và quan hệ xã hội rộng.
Do vậy, đấu tranh với tội phạm cổ cồn trắng thì đòi hỏi lực lượng công an không chỉ tinh thông nghiệp vụ.
Sắc bén khôn khéo mà còn phải có bản lĩnh vững vàng trước mọi cám dỗ của những viên đạn bọc đường.
Nỗ lực không ngừng nghỉ, nhiều năm qua, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ đã khám phá nhiều chuyên án chấn động cả nước.
Khẳng định được vị thế của mình trong công tác đấu tranh với tội phạm trên lĩnh vực này.
Chuyên án bí số 705T đấu tranh với hành vi mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Junma Phú Thọ và một số tỉnh thành khác trên cả nước.
Được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ triệt phá thành công.
Đã khởi tố 11 bị can về hành vi mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế.
Đã chứng minh các đối tượng mua bán 921 hóa đơn giá trị gia tăng khống với doanh số hơn 900 tỷ đồng.
Gây thiệt hại về thuế hơn 75 tỷ đồng.
Vụ án sử dụng con dấu giả, chữ ký giả của chủ tài khoản để làm các ủy nhiệm chi giả mạo.
Qua mặt hệ thống kiểm soát của ngân hàng để thực hiện giao dịch chuyển tiền.
Chiếm đoạt tài sản lên tới hàng chục tỷ đồng.
Do đối tượng Nguyễn Lê Thanh Tú cầm đầu cũng đã được cơ quan điều tra bóc gỡ. Cán bộ ngân hàng họ không có trách nhiệm phải cung cấp cái này cho mình, chỉ là người quen.

Sở tại để xác minh làm rõ, trong đó đã làm rõ 4 trường hợp lạng lách đánh võng.
Một trường hợp nẹp bô tạo tiếng ồn, ba trường hợp chở hai đều không có mũ bảo hiểm.
Trong khi đó, tại Bình Phước, 10 quái xế nẹp bô lạng lách đánh võng trên các tuyến đường.
Nội ô thành phố Đồng Xoài cũng vừa bị vây bắt. Các lực lượng thuộc đội cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Đồng Xoài đã tiến hành mật phục trên tuyến đường Hồ Xuân Hương và quốc lộ 14.
Phát hiện một số nhóm thanh niên chạy xe mô tô có hành vi nẹp bô, lạng lách đánh võng trên đường.
Trong đó có nhiều xe mô tô đã thay đổi kết cấu phụ tùng.
Các lực lượng đã tiến hành vây bắt được 10 thanh thiếu niên sử dụng xe mô tô.
trong đó có sáu người có độ tuổi từ mười ba mười bảy